Thông tin về kết quả điều tra mở rộng vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 222 Bộ luật Hình sự, vai trò đồng phạm đối với.
Tạ Hải Anh, sinh năm 1976, nguyên trưởng ban xuất khẩu lao động, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi ở hiện nay phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Cao Việt Bách, sinh năm 1972, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BVA, nơi ở hiện nay phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Anh Dũng sinh năm 1953, giám đốc công ty cổ phần bất động sản Phúc Hưng.
Anh trai Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, nơi ở hiện nay, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trần Quốc Công, sinh năm 1982, giám đốc công ty cổ phần uy tín toàn cầu, nơi ở hiện nay, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội. 5.
Nguyễn Thị Quyên, sinh năm 1979, nguyên Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn định giá Simeco, nơi ở hiện nay, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cũng tại Quảng Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra vụ án hình sự buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Móng Cái.
Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng Hà Nội, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Công viên Cây xanh Hà Nội.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án vào ngày 16 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, đồng thời ra các quyết định tố tụng đối với 4 bị can gồm.
Quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Thị Hạnh và Nguyễn Thị Ngữ về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước theo Điều 203 Bộ Luật Hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Tuấn Nghĩa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển vì nhân dân và Kiều Thị Thúy.
Kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển Vì Nhân dân về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước theo điều 203 Bộ luật Hình sự.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua.
Tòa án nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án 8 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB.
Các bị cáo bị truy tố xét xử về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Phương Bình 20 năm tù, tổng hợp hình phạt với bản án 310 ngày 7 tháng 6 năm 2019 và bản án số 41 ngày 14 tháng 1 năm 2022.
tòa án dân thành phố hồ chí minh đã tuyên án tám bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về cho vay xảy ra tại ngân hàng thương mại cổ vân đông á d a b
cụ thể hội đồng xét xử tuyên phạt trần phương bình hai mươi năm tù tổng hợp hình phạt với bản án số bốn mươi một ngày bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín và bản án số bốn mươi một ngày bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín